Hắn lấy điện thoại và yêu cầu chị này xuống tầng 1, lấy thẻ ngân hàng đưa cho mình và cung cấp mật khẩu thẻ ngân hàng rồi tắt nguồn điện thoại.
Sau đó Tú yêu cầu ba mẹ con chị L ngồi vào trong giường phòng ngủ tầng 2 và dọa không được báo công an và báo cho ai.
Chị mà báo công an thì em sẽ quay lại tìm chị, em biết nhà và biết mặt chị rồi.
Tú tiếp tục hỏi chị L còn cái điện thoại nào nữa không?
Thì chị này bảo chỉ còn một chiếc điện thoại bị hỏng nên y không lấy.
Sau khi cướp được tài sản là điện thoại và thẻ ngân hàng của chị L, Tú đã tẩu thoát khỏi hiện trường, vứt bỏ con dao gây án rồi thuê xe ôm dọc đường đến cây ATM và rút được số tiền 3 triệu đồng.
Khi đến cây ATM khác để rút thì thẻ đã bị khóa.
Sau đó Tú tiếp tục đến cửa hàng số 556 Trần Khát Chân bán chiếc điện thoại cướp được với giá 6 triệu đồng.
Sau khi bắt giữ đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra đã xét nghiệm nhanh Đỗ Ngọc Tú cho kết quả dương tính.

Với tình trạng ca mắc mới liên tục ngấp nghé, có hôm vượt mức 3.000 ca, số ca F0 tại Hà Nội tăng vọt thời gian gần đây.
Trước tình hình này, Sở Y tế Hà Nội đã có những phương án giảm tối đa bệnh nhân nguy kịch.
Theo thống kê, đến ngày 14 tháng 1, thành phố Hà Nội có 58.195 ca F đang được điều trị cách ly, trong đó có tới 47.314 F điều trị tại nhà.
Dù 80% số ca mắc tại thành phố Hà Nội là thể nhẹ.
Số ca chuyển nặng và nguy kịch chiếm tỷ lệ thấp, khoảng 1%, song số ca mắc COVID-19 hàng ngày tăng cao.
Tiếp tục gây áp lực lên hệ thống y tế cơ sở để giảm tải.
Sở Y tế tp Hà Nội đã huy động thêm nguồn lực hỗ trợ như thành lập tổ hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid 19 tại nhà.
Trước ngày 20 tháng 12 năm 2021.
Với lực lượng thanh niên là nòng cốt và chủ trì triển khai, cùng với sự hỗ trợ của đội ngũ thầy thuốc đồng hành.
Đẩy mạnh tiêm vaccine lưu động tại nhà cho người cao tuổi bệnh nền.
Ngoài ra, để phân luồng bệnh nhân, tránh áp lực quá tải các bệnh viện điều trị.
Sở Y tế tp Hà Nội cũng chỉ đạo các bệnh viện ở tầng 3 chỉ tiếp nhận F ở nguy cơ rất cao.
Có tình trạng cấp cứu SPO2 dưới 90.
Trước đó, bệnh viện tầng 3 ở thành phố Hà Nội tiếp nhận F có tuổi từ trên hoặc bằng 65 và chưa tiêm đủ liều vaccine.
Mắc bệnh lý nền, có tình trạng cấp cứu chuyên khoa.
Bệnh viện tầng 2 hiện sẽ tiếp tục nhận F ở mức độ nguy cơ cao.
Như mắc bệnh lý nền có triệu chứng đợt cấp.
Phụ nữ có thai, vừa sinh con được dưới 42 ngày, trẻ em dưới 3 tháng tuổi và F0 có SPO2 từ 90 đến 96%.
Còn là F có nguy cơ thấp hoặc trung bình sẽ được điều trị ở tầng 1.
Nhóm F được quản lý điều trị tại nhà gồm người từ 3 tháng đến dưới 49 tuổi chưa phát hiện bệnh nền.
Tiêm đủ vaccine, không mang thai, sức khỏe chưa có dấu hiệu bất thường và SPO2 từ 97% trở lên.
Có thể thấy rằng.
Chỉ còn 2 tuần nữa là đến Tết Nguyên đán và Hà Nội cũng như những địa phương khác đang nỗ lực.
Để người dân được đón một cái Tết an toàn.
Mô hình trạm y tế trực tuyến áp dụng mạng xã hội Facebook để truyền tải nhanh nhất thông tin y tế đến người dân.
Đồng thời fanpage này cũng được kết nối các tài khoản mạng xã hội Zalo từ Ủy ban nhân dân phường.
Đến các tổ dân phố trong công tác phòng chống dịch.
Ông Nguyễn Dân Huy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Trúc Bạch cho biết.
Thành viên của trạm gồm cán bộ phường, trạm y tế phường trên địa bàn, các y bác sĩ tình nguyện.
Trạm y tế online cung cấp các bài luyện tập thể chất, tinh thần, các hướng dẫn chăm sóc người bệnh.
Cũng như hướng dẫn công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Người dân và các trường hợp F0, F1 đều có bất cứ thắc mắc nào hoặc là cần sự hỗ trợ về thông tin.
Thuốc chữa bệnh, nhu yếu phẩm, các nhu cầu khác trong cuộc sống.
Chỉ cần thông tin đến trạm y tế online và sẽ được hỗ trợ ngay.
Theo bác sĩ Chu Thị Hợp, thành viên của trạm y tế trực tuyến phường Trúc Bạch.
Mô hình này sẽ chia sẻ áp lực với trạm y tế phường trong tình hình dịch bệnh ngày càng căng thẳng.
Và diễn biến phức tạp, đảm bảo F F1 được chăm sóc chú đáo, kịp thời 24 trên 7.
Rút ngắn khoảng cách về không gian, thời gian giữa người dân, bệnh nhân mắc covid mười chín.
Với cán bộ y tế, cán bộ Ủy ban nhân dân phường.
Vào ngày 14 tháng 1, lần đầu tiên kể từ khi đại dịch xuất hiện, Hà Nội ghi nhận số ca mắc mới.
Trong ngày vượt qua mốc 3.000 trường hợp.
Theo đánh giá cấp độ dịch mới nhất, 30 quận huyện của Hà Nội đều thuộc địa bàn.
Nguy cơ cấp 2 và 3, nguy cơ trung bình và cao.
Thông tin tại buổi họp trực tuyến với lãnh đạo các sở giáo dục và đào tạo.
Trong cụm thi đua số 1 của Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức mới đây.
Ông Trần Thế Cương, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Căn cứ vào diễn biến dịch ở mỗi địa phương, Hà Nội đã thí điểm dạy học trực tiếp.
Với học sinh khối 9, 12 ở khu vực ngoại thành, riêng những địa bàn thuộc các quận nội thành.
Có dịch ở cấp độ 1, cấp độ 2 cho học sinh khối 12 đi học trực tiếp tại trường.
Ông Cương cho hay, trong thời gian tới, trước tình hình dịch Covid-19.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cũng đang xây dựng các lộ trình, kế hoạch.
Và các phương án để báo cáo với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Chỉ khi nào đảm bảo sự an toàn thì Hà Nội mới tiếp tục để cho các học sinh.
Các khối đi học trực tiếp.
Dự kiến nếu không có gì thay đổi thì sau kỳ nghỉ Tết âm lịch năm 2022.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội sẽ tiếp tục đề xuất với thành phố cho học sinh.
Từ khối 7 đến 12 đi học trở lại 100% ở tất cả 30 quận huyện, ông Cương nói.
Trước đó, để đảm bảo an toàn sức khỏe cho học sinh và cán bộ, giáo viên, nhân viên.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã thông báo đến các trường trung học cơ sở.
Trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên.
Trên địa bàn các xã phường thị trấn, nếu có mức độ dịch cấp độ 3 thì cho học sinh lớp 9.
Và học sinh lớp 12 tạm dừng đến trường, chuyển sang phương án dạy học trực tuyến.
Đối với các địa bàn xã phường thị trấn có mức độ dịch cấp độ 1, cấp độ 2.
Thì cho học sinh lớp 12 trở lại trường học trực tiếp.
Tương tự đối với các huyện thị xã, nếu có mức độ dịch cấp độ 1, cấp độ 2.
Thì cho học sinh lớp 9 đến trường học trực tiếp.